Cơn bão số 10 đi qua để lại hậu quả nặng nề cho người dân các tỉnh miền Trung.
Trong hoàn cảnh thiếu thốn trăm bề, sự đùm bọc giúp đỡ lẫn nhau của những gia đình nơi tâm bão.
Đã phần nào giảm bớt khó khăn trong cuộc sống hàng ngày.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã gần 4 hôm nay, mỗi ngày bà Hoàn lại quẩy đôi quang gánh đi xin nước sạch ở nhà hàng xóm như thế này.
Không chỉ bà Hoàn mà hầu hết những hộ dân trong các thôn ở các huyện Cẩm Hà, Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Đến thời điểm này vẫn chưa có điện nên không thể bơm nước từ giếng khoan để dùng.
Vậy là chiếc máy phát điện di động của anh Dũng có dịp hoạt động hết công suất, cấp nước cho bà con trong thôn. Nhà ở đấy thì trước cái giờ sau này là tính giếng khoan, giếng đào ít mà giờ mình nạc mình nuôi thì nó có để mà ăn. Cho con tắm giặt thì có khi mình chịu khó đi ngại một tí là có sống có ngoi. Chứ giờ mình nước không có mà ăn, mà nhờ cái tình thương bà con giúp đỡ thì là ai mà có điều kiện họ có mấy nổ thì mình đi kiếm mình nước về để mà ăn với sử dụng sinh hoạt hàng ngày.
Những lúc như thế này cũng là dịp để bà con xóm giềng chuyện trò hỏi han.
Động viên nhau về những thiệt hại do cơn bão số 10 vừa qua và tình làng nghĩa xóm lại được xích lại gần nhau hơn.
Ở đấy thì họ mình đào khoan nhưng khoan cả thì chắc nhà anh Dũng đấy có giếng đào với có cái máy bơm.
Nối điện để lên nạc lên nó thì đến đấy để nhờ để nạc để về ăn.
Do là cái điều kiện gia đình thì cũng là sắm được cái máy phát điện.
Nên là trong cái điều kiện hiện nay thì điện mất là 3-4 ngày rồi.
Các cái hộ gia đình là hầu như là nước sinh hoạt không có.
Thì có những hộ gia đình ở gần thì có thể là họ đến gánh hoặc là họ đến trực tiếp tại gia đình họ lấy.
Nhưng mà những hộ gia đình khó khăn quá thì ở xa thì có thể là chúng tôi tạo điều kiện là chở đến tại nhà.
Với những hộ ở xa hơn thì anh Dũng cũng nhiệt tình đến hướng dẫn và bơm nước giúp cho mọi người.
Như vậy, chiếc máy phát điện di động được chia đều cho cả xã để bà con có nước để dùng.
Tôi ở làng xa hơn cũng anh cũng giúp đỡ và cho mượn và đến giúp chúng tôi là lắp máy vào và hướng dẫn cho chúng tôi bơm nước lên ạ.
Cơn bão qua đi, nhưng cuộc sống của người dân nơi đây vẫn chưa thể trở lại bình thường.
Trong những ngày này, sự đùm bọc, sẻ chia giúp đỡ lẫn nhau thật ấm áp tình người.